Cốm cùng với hình ảnh cô gái Thái miệt mài bên bếp lửa với mẻ cốm xanh trở thành hình ảnh đẹp không thể quên với mỗi ai đã một lần ghé thăm Tú Lệ.
Ngoài cốm, Tú Lệ còn được biết đến là nơi có nhiệt độ lý tưởng cùng cảnh quan thiên nhiên tươi đẹp.
Vậy nên bạn có thể lưu trú tại đây để trải nghiệm những điều tuyệt vời mà thiên nhiên đã ưu đãi ban tặng cho mảnh đất này.